Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết hiện đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với Nguyễn Văn Đầy sinh năm 1980, trú tại huyện Long Hồ về hành vi giết người.
Xảy ra vào trưa ngày 30 tháng 3 vừa qua tại một công ty trong khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vào trưa ngày 30 tháng 3, Nguyễn Văn Đầy biết được vợ của Đầy bị đồng nghiệp sinh năm 1978 trú tại huyện Tam Bình dùng lời lẽ thô tục xúc phạm.
Đầy đã đến bộ phận người này làm việc để hỏi chuyện thì xảy ra đánh nhau. Trong lúc xô xát, nạn nhân đã tử vong.
Kết quả khám nghiệm cho thấy nguyên nhân tử vong của nạn nhân là do sốc mất máu cấp.
Sau đó, Đầy đã đến đồn công an khu công nghiệp Hòa Phú để đầu thú.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa bị công an tỉnh Lai Châu phát hiện và triệt phá.
Bánh heroin là tăng vật thu giữ tại hiện trường.
đêm qua khi đang vận chuyển sáu mươi chín bánh heroin
Bánh ma túy tổng hợp tương đương 414 viên.
Ba đối tượng Lý A Dê, Trang A Minh và Trang A Vinh đều trú tại tỉnh Điện Biên.
Đã bị công an huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Cũng ngay trong đêm, Công an tỉnh Lai Châu phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Giàng A Páo.
trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 bánh heroin.
Qua đấu tranh bước đầu, Páo khai nhận vào sáng cùng ngày đã đi xe máy từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Sang huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu bán 20 bánh heroin với giá 3 tỷ đồng.
Tuy nhiên chưa kịp bán thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Gia đình không đồng ý cho sử dụng xe máy.
Hai nữ sinh tại thành phố Đà Nẵng đã rủ nhau đi trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Ngay khi nhận được tin trình báo của công dân về việc bị mất trộm một xe máy trên đường Nguyễn Công Hoan.
Công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng phát hiện.
Thủ phạm là hai nữ sinh mới 15 tuổi đang học cấp 2 trên địa bàn.
Qua đấu tranh, cả hai thừa nhận khi thấy xe máy của người dân dựng trên vỉa hè lại không rút chìa khóa.
Nên nảy sinh ý định lấy trộm, một người canh chừng để người kia dắt xe và tẩu thoát.
Vì gia đình không cho đi xe máy nên hai nữ sinh đã nghĩ đến việc trộm cắp xe để có xe đi.
Thưa quý vị, ngày hôm nay mùng 1 tháng 4, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã tổ chức họp báo.
Thông tin chi tiết về danh tính đối tượng, động cơ vụ việc đốt nhà làm một người tử vong xảy ra trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng gây ra vụ việc là Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993, ở xã Minh Thuận, huyện Vụ Bản, Nam Định.
Chỗ ở hiện nay trên đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Trước đó khoảng 19 h 6 phút ngày 31 tháng 3.
Do bực tức về chuyện tình cảm, Hải đã tới phòng trọ nhà số 4, ngõ 60, đường Phú Đô, phường Phú Đô.
quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, cố ý châm lửa đốt xe máy của anh họ người yêu là anh Châu Việt Hoàng.
Sinh năm 1994, ở xã Lâm Bình, Tuyên Quang.
trước đó khoảng mười chín h sáu ngày ba mươi một tháng năm do bực tức về chuyện tình cảm hải đã tới phòng trọ nhà số bốn ngõ sáu mươi đường phú đô phường phú đô

cố ý châm lửa đốt xe máy của anh hoàng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn ở xã lâm bình tuyên quang

cố ý châm lửa đốt xe máy của anh hoàng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn ở xã lâm bình tuyên quang
Tra, cơ quan công an xác định nạn nhân tử vong là chị Nguyễn Thị Mai Ánh, sinh năm 1997, ở thôn An Hòa, xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội, đang ở.

từ đó hải cũng thù hàn anh việt hải đã mua xăng và đi vào sân nhà trọ đổ xăng vào xe của anh việt dựng ở sân châm lửa đốt rồi rời khỏi hiện trường
từ đó hải cũng thù hàn anh việt hải đã mua xăng và đi vào sân nhà trọ đổ xăng vào xe của anh việt dựng ở sân châm lửa đốt rồi rời khỏi hiện trường